Theo báo cáo của Sở Y tế thành phố Hải Phòng thì tính đến hết ngày 19 tháng 2.
Trên địa bàn thành phố hiện không có trường hợp nào nghi nhiễm covid mười chín.
Trường hợp nghi nhiễm cuối cùng là người Trung Quốc sinh năm 1981, hiện sinh sống tại.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng cũng đã có kết quả âm tính với COVID-19 và đã được ra viện.
Như vậy trên địa bàn thành phố Hải Phòng thì 33 trên 33 trường hợp bao gồm 17 người Việt Nam.
Năm người Trung Quốc và một người Ấn Độ nghi nhiễm COVID-19 đều đã có kết quả âm tính.
Tính đến thời điểm hiện tại thì Hải Phòng chưa phát hiện trường hợp nào.
Nhiễm dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.